Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sẽ lập đề án thu phí phương tiện cơ giới vào một số khu vực trên địa bàn thành phố.
Có nguy cơ ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường để hạn chế một số lượng xe cơ giới hoạt động.
Tại nội dung đề xuất phụ thu phí ô nhiễm môi trường khí thải thông qua đăng kiểm phương tiện.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cho rằng, đến năm 2020, thủ đô sẽ có hơn 843.000 xe ô tô, hơn 6 triệu xe mô tô, xe gắn máy.
Đến năm 2030, số ô tô là hơn 1,9 triệu, xe máy là hơn 7,5 triệu, hiện nay là 5 triệu xe máy và 500.000 xe ô tô.
Nếu không có các biện pháp quản lý kịp thời thì ùn tắc và ô nhiễm trong thời gian tới sẽ rất nghiêm trọng.
Do vậy, cùng với thu phí phương tiện vào nội đô, lãnh đạo thành phố Hà Nội đề xuất chính phủ xem xét.
Giao các bộ ngành có liên quan xây dựng quy định để thực hiện việc thu phí bảo vệ môi trường.
Đối với xe cơ giới đường bộ thông qua đăng kiểm.